Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Anh Tuấn trú tại huyện Thanh Miện, Vũ Huy Bình trú tại huyện Ninh Giang, Hoàng Đức Hai trú tại huyện Thanh Hà và Lưu Văn Thỉnh trú tại tỉnh Hưng Yên.
Theo kết quả điều tra, chiều ngày 5 tháng 2, Nguyễn Anh Tuấn là nhân viên của công ty đã cấu kết với Bình Hai Thỉnh là nhân viên bảo vệ kho ngắt hệ thống camera an ninh giám sát để tránh bị phát hiện.
Sau đó điều xe ô tô tải lấy trộm số lượng lớn đồ chơi trẻ em trong kho với tổng giá trị khoảng 700 triệu đồng.
Số hàng hóa trên được các đối tượng tiêu thụ tại một số cửa hàng đồ chơi và bán qua mạng.
Sau khi cắt khóa đột nhập trộm ba chiếc xe máy trong đêm rồi đưa qua biên giới tiêu thụ, khi về tới địa phương thì ba đối tượng đã bị lực lượng công an thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang bắt giữ.
Khoảng 6 giờ ngày 5 tháng 7, ông Huỳnh Ngọc Chiêu, chủ nhà trọ Chiêu Huỳnh ở phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, thức dậy thì phát hiện cửa nhà trọ bị kẻ gian cắt khóa đột nhập.
Tại khu vực để xe chung của nhà trọ mất 3 chiếc xe máy, tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên đã phát hiện bắt giữ các đối tượng gồm Lê Ngọc Hải, Nguyễn Tấn Đạt và Nguyễn Văn Sơn cùng trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã đấu tranh triệt phá đường dây môi giới mua bán dâm chuyên nghiệp tại khách sạn Phú Hưng, phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Do Cao Thị Ninh tức Cao Kiều cầm đầu.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng cảnh sát hình sự công an Thanh Hóa đã bắt quả tang Cao Thị Ninh cùng ba gái mại dâm khác đang bán dâm cho khách tại khách sạn Phú Hưng.
Bước đầu tại cơ quan công an, gái mại dâm và những người mua dâm đều khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán dâm thông qua sự môi giới điều hành của Cao Thị Ninh.
Khi biết khách có nhu cầu mua dâm, Cao Thị Ninh đã điều các gái mại dâm từ các quán karaoke đến khách sạn Phú Hưng bán dâm cho khách.
Với giá từ 3 triệu đến 5 triệu đồng một lần.
Sau đó Cao Thị Ninh sẽ lấy tiền hoa hồng từ các gái mại dâm và cả khách mua dâm.
Nếu khách mua dâm có nhu cầu thì Cao Thị Ninh cũng trực tiếp bán dâm cho khách.